Từ nay cho đến trước 17 giờ ngày 10 tháng 10, những thí sinh trúng tuyển đợt 1 vào các trường đại học tiến hành làm thủ tục xác nhận nhập học vào các trường đại học đã trúng tuyển.
Quá thời hạn này, thí sinh không xác nhận nhập học, đừng xem như từ chối nhập học. Do đó, các thí sinh cần lưu ý chuẩn bị kỹ những giấy tờ cần thiết.
Mỗi trường sẽ có yêu cầu về giấy tờ cụ thể ghi trong giấy báo trúng tuyển và gọi nhập học.
Đa phần thì các trường đều yêu cầu mang theo giấy báo nhập học, bản sao học bạ trung học phổ thông có chứng thực, bản sao công chứng giấy khai sinh, giấy chứng nhận tốt nghiệp tạm thời hoặc bằng tốt nghiệp trung học phổ thông.
Bản sao có chứng thực các giấy tờ pháp lý để xác nhận đối tượng ưu tiên nếu có, như giấy chứng nhận con liệt sĩ, thẻ thương binh hoặc người hưởng chính sách như thương binh của bản thân hoặc cha mẹ.
Bản phô tô hộ khẩu có chứng thực đối với thí sinh trúng tuyển thuộc diện ưu tiên, bản phô tô chứng minh nhân dân hoặc thẻ căn cước công dân có công chứng.
Ảnh nhỏ 3x4 hoặc 4x6, chuẩn bị tối thiểu 4 đến 5 ảnh. Hồ sơ trúng tuyển theo mẫu của Bộ Giáo dục và Đào tạo, lý lịch học sinh, sinh viên, sổ đoàn, giấy giới thiệu sinh hoạt Đảng nếu có.
Đối với nam cần có thêm giấy chứng nhận đăng ký nghĩa vụ quân sự và giấy xác nhận đăng ký vắng mặt do ban chỉ huy quân sự cấp xã, phường, thị trấn cấp dạng bản sao.